Ngay từ nhỏ, Thúy Toàn đã tỏ lòng ngưỡng vọng, phục tài, noi gương thế hệ cha anh theo từng cách sống.
Về với làng Phù Lưu giữa tiết trời tháng 5 nắng vàng như mật, nơi đây yên ả, thanh bình, mái đình cổ kính, bóng cây đề hàng trăm năm tuổi vẽ nên bức tranh làng quê mộc mạc, giản dị mà sao quá chân tình.
Tôi rất tự hào về cái quê hương này.
Có rất nhiều, có một cái truyền thống văn hóa lâu đời.
Từ bé, từ những ngày cách mạng, phải nói là những ngày cách mạng tháng 8 thì cái làng này sôi nổi lắm.
Những cái lớp tri thức kia đưa những đoàn kịch của trung ương về diễn ở đình làng này.
Cho nên là cái không khí và cái không khí nghệ sĩ, cái tinh thần của gì nó ngấm vào mình, nó khơi gợi ở trong mình.
Ngay từ đó.
Học hết năm đệ nhất, theo phong trào tòng quân, ông được vào tham gia trường thiếu sinh quân, dấu mốc quan trọng mở ra chặng đường gắn bó với dịch thuật của Thúy Toàn.
Một trong những người bạn gắn bó mật thiết với chặng đường văn nghiệp của Thúy Toàn từ những ngày ở trường Thiếu sinh quân tới mãi sau này.
Không thể không nhắc tới nhà văn Ma Văn Kháng.
Dịch giả Thúy Toàn chia sẻ, người bạn Nguyễn Kháng sau này là nhà văn Ma Văn Kháng, chính là người đầu tiên đã nhen nhóm ngọn lửa thơ văn trong ông trong những tháng ngày non trẻ ở trường Thiếu sinh quân.
Kể từ ngày lúc 12, 13 tuổi ở trong đơn vị thiếu sinh quân, 70 năm trời theo sát nhau từng bước mà, thì Hoàng Thi Toàn trước sau vẫn là một con người như thế này.
Dung dị, chân thật, giản dị nhưng sâu xa và đằm thắm vô cùng.
Ở trường Thiếu sinh quân khi ấy còn có nhà giáo Vũ Thế Khôi, nguyên trưởng khoa tiếng Nga, Đại học Ngoại ngữ Hà Nội, con trai cả của luật gia, nhà trí thức nổi tiếng Vũ Đình Hòe.
Hồi tưởng về những tháng năm học tập, sinh hoạt.
Cùng người bạn Thúy Toàn tại.
Trường Thiếu Sinh Quân, nhà giáo Vũ Thế Khôi lại khó tránh khỏi xúc cảm bồi hồi. Chúng tôi gặp nhau.
Ở trường Thiếu sinh quân ngay từ cái hôm hồi đó gọi là chiêu sinh.
Thì tôi thì đến trước. Nửa đêm tỉnh dậy thấy một thằng to béo đẩy mình ra tận mép. Đấy chính là chúng tôi. Đấy.

nhỏ nhẹ thôi không phải đau to bố lớn
Cùng nhau. Thì tôi có thể nói đấy là một người bạn. Thứ nhất là có một cái tấm lòng nhân hậu, nhỏ nhẹ thôi, đấy, không phải đao to búa lớn, giúp được cái gì cho người khác, giúp đến nơi đến chốn.
Những cái đặc điểm mà tôi nhớ thì là như vậy.
Và làm việc thì rất là cần cù.
Là những cậu bé thiếu sinh quân mới 13, 14 tuổi.
Nhưng qua các bài giảng, bài hát.
Của người thầy Phạm Tuyên khi ấy.
Tình yêu, lòng bác ái với đất nước Liên Xô rộng lớn.
Đã dần manh nha, nhen nhóm trong mỗi người.
Với dịch giả Thúy Toàn.
Đây cũng là cơ hội đầu tiên giúp ông được tiếp xúc với nền văn học Hàn Lâm.
Nhưng hết sức trữ tình, mộc mạc này.
Cùng trong nhóm với Thúy Toàn thời điểm ấy.
Còn có đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh.
Với đạo diễn Đặng Nhật Minh.
Qua những tháng ngày cùng.
Học tập, sinh hoạt tại mảnh đất Liên Xô lạnh giá.
Nhưng ấm nóng tình người.
Thúy Toàn vẫn luôn là người bạn nhiệt thành, cần mẫn.
Bộc lộ năng khiếu ngôn ngữ.
Ngay từ những ngày đầu tiếp xúc với tiếng Nga.
Ngài đang học ở Nga đấy.
Thì anh rất mê điện ảnh.
Cứ ngày nghỉ là cái lúc nào có điều kiện.
Thì là anh ấy vào cái trường Đại học Điện ảnh Liên Xô.
Để anh.
Xem, người ta học.
Đặc biệt là các cái lớp diễn viên.
Sau đó về thì anh cũng mua một cái máy ảnh.
Để anh ấy tự hóa trang.
Anh chụp ảnh.
Cho nên là anh.
Tôi nhớ là hồi đó tôi chả có khái niệm gì về điện ảnh cả.
Thế nhưng mà riêng anh Toàn này là.
Yêu cái nghề nghệ thuật này từ sớm.
Cả cái thế hệ.
Lúc bấy giờ kể cả người lớn tuổi.
Đều coi Liên Xô đấy là.
Là một cái lý tưởng cao đẹp.
Là thành trì của cách mạng.
Cho đến giờ tôi vẫn nhớ mấy câu thơ mà.
Thầy dạy văn dạy chúng tôi.
Từ lúc bấy giờ.
Đêm tháng 10.
Một ngọn đèn đỉnh núi.
Mấy ngôi sao lưng trời.
Lấp lánh canh đêm tối.
Cái tình cảm ấy là cái tình cảm rất là sâu đậm.
cho nên khi mà chúng tôi nghĩ
Được vinh dự được sang đấy.
Để mà học tập thì đều rất phấn khởi.
Và đều có một quyết tâm rất lớn.
Là phải học cho thành tài.
Sớm có những định hướng chắc chắn về con đường dịch thuật từ ngày.
Nên ông dồn hết tâm huyết với việc dịch thơ.
Ông tâm niệm, cứ đi thì khắc đến.
Vì thế, Thúy Toàn luôn bền bỉ với việc của mình làm.
Công việc mà ông gọi là đem cái đẹp cho người khác đọc.
Từ năm 82 cho đến năm 90 là học được nhiều cái về phương pháp dịch.
Cái kinh nghiệm dịch của các anh.
Thế thì sau đến từ 90 trở đi.
Thì tôi cũng nhận cái nhiệm vụ làm chủ tịch hội đồng dịch.
Các anh ấy truyền cho thì mình càng ngày càng đi sâu vào.
Theo dõi bạn bè, những người đồng nghiệp về dịch.
Cũng như là bản thân mình làm công việc này.
Thì rút ra những bài học và tập hợp lại về mặt lý luận.
Cũng như là gì thì mình phát biểu.
Đây, phát biểu kia.
Rồi viết bài chỗ này chỗ kia.
Thì cuối cùng là và sưu tầm nữa những bài.
Thì cuối cùng tôi cũng có 10 cuốn sách về lao động dịch thuật.
Trong đó, tác phẩm tạo được dấu ấn sâu đậm của dịch giả Thúy Toàn.
Với nhiều thế hệ bạn đọc.
Chắc hẳn chính là bài thơ Tôi yêu em.
Hay La Vác Lưu Biêu của đại thi hào.

Tôi yêu em của dịch giả Thúy Toàn không chỉ từng được chép trong sổ tay của nhiều độc giả yêu thơ Nga.
Mà còn được dạy trong trường phổ thông.
Đây được xem là thành công và vinh dự mà không phải người dịch nào cũng có thể làm được.
Và cũng chính từ bài thơ này mà dịch giả Thúy Toàn còn được gọi là nhà Pushkin học của Việt Nam.
Lúc bấy giờ cũng bắt đầu yêu.
Và là người bạn học cùng lớp.
Nhưng mà rõ ràng là cái sự là yêu nó lạ lắm.
Thích thì thế thôi.
Nhưng mình luôn luôn e dè.
Và thấy rõ cái sự khác biệt.
Người ta ở một đẳng cấp khác.
Mình ở một đẳng cấp khác.
Chính vì vậy để mà hợp với lại cái bài Tôi yêu em đến nay chừng có thể, ngọn lửa tình chưa hẳn đã tàn phai. Tôi yêu em.
Đến nay chừng có thể.
Ngọn lửa tình chưa hẳn đã tàn phai.
Nhưng không để em bận lòng thêm nữa.
Hay hồn em phải gợn bóng u hoài.
Tôi nghĩ là dịch giả Hoàng Duy Toàn.
Với tư cách là một người dịch thơ.
Mà trước hết là thơ của một nhà thơ Nga vĩ đại.
Là Alexander Pushkin.
Đã có những bản dịch rất thành công. Ví dụ.
Cái bài Tôi yêu em đến nay chừng có thể ngọn lửa tình chưa hẳn đã tàn phai. Thì bây giờ mấy trăm bản dịch rồi, tôi là cái người làm sách thơ.
Tôi biết. Mà rất nhiều gửi đến rất nhiều bản dịch. Nhưng.
một người dịch thơ một người dịch thơ